Ngày 27 tháng 4, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ và đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Hà Tĩnh tiếp xúc cử tri tại xã Đồng Lộc, huyện Can Lộc, tỉnh Hà Tĩnh.
Tại buổi tiếp xúc cử tri, Phó Thủ tướng nghe một số ý kiến phản ánh của bà con cử tri liên quan đến lĩnh vực nông nghiệp.
Phó Thủ tướng khẳng định, nông nghiệp, nông dân, nông thôn luôn là lĩnh vực thường xuyên được Đảng và Nhà nước quan tâm chăm lo.
Thời gian qua, Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ luôn trăn trở và kịp thời đưa ra các giải pháp hữu hiệu, tạo động lực thúc đẩy phát triển sản xuất, nâng cao đời sống cho người dân.
Về bài toán tiêu thụ sản phẩm nông nghiệp, hiện nay chính phủ đang tập trung xây dựng các nhà máy chế biến nông sản quy mô lớn để nâng cao chất lượng, giá cả sản phẩm, gắn với đó là liên kết thị trường.
Bày tỏ sự đồng tình đối với đề án thành lập thị trấn Đồng Lộc, Can Lộc, Phó Thủ tướng đề nghị địa phương cần nhanh chóng hoàn thiện hồ sơ, trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội thông qua nghị quyết thành lập thị trấn trong thời gian gần nhất.
Cùng ngày, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã đến dâng hương tại khu di tích ngã ba Đồng Lộc, Can Lộc, đi tham quan các mô hình xây dựng nông thôn mới ở huyện Lộc Hà và dự lễ khai trương mùa du lịch biển Hà Tĩnh năm 2018 tại xã Thạch Bằng, huyện Lộc Hà.